Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên án nhóm bị cáo gồm 8 đối tượng cùng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phạm tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 24 tháng 27 tháng 4 năm 2020, trong lúc nhậu cùng Nguyễn Thanh Dung, Võ Trường Giang.
Và nhóm bạn tại khu vực phố đi bộ thuộc phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì xảy ra mâu thuẫn giữa Dũng và Lập.
Thì được mọi người can ngăn, sau đó Lập xúi giục Nguyễn Bảo Toàn 33 tuổi, Nguyễn Tấn Tiến 18 tuổi.
Dùng dao và mũ bảo hiểm đuổi đánh Giang gây thương tích. Lập tiếp tục xúi giục các bị cáo đi tìm Dũng chém.
Trên đường đi, Trần Thành Tải, 19 tuổi, thấy Đoàn Khải Hoàn sinh năm 1995 đang nghe điện thoại, trên tay có cầm một con dao.
Nhìn về phía Tải, nhóm của Tải đã cầm dao đi đến thì Hoàn bỏ chạy. Trong quá trình truy đuổi, Hoàn bị Tải cầm dao chém.
Một nhát vào đầu khiến bất tỉnh. Hoàn được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 63.
Còn nhóm của Tải sau đó bị bắt, khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án mức cao nhất là 15 năm 6 tháng tù giam đối với Trần Thành Tải.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích. Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm đến 8 năm về tội giết người.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng, đồng thời buộc các bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền 310 triệu đồng.